Chủ tịch UBND tp Hà Nội vừa ký ban hành kế hoạch 201 về việc thực hiện các giải pháp cụ thể.
Để hoàn thành chỉ tiêu tỷ lệ vận chuyển hành khách công cộng vào năm 2020.
Cụ thể, thành phố Hà Nội sẽ mở thêm từ 25 đến 30 tuyến xe buýt vào năm 2020 để đáp ứng nhu cầu vận chuyển hành khách công cộng.
Ngoài ra, thành phố cũng sẽ có phương án cho các điểm trông giữ xe đạp, xe máy gần các nhà ga, nhà chờ xe buýt.
Người dân thì sẽ thuận tiện hơn để sử dụng các phương tiện công cộng.
Theo kế hoạch năm 2020, thành phố Hà Nội đặt mục tiêu tỷ lệ vận chuyển hành khách công cộng đạt từ 20 đến 25%.